Thưa quý vị, theo Bộ Y tế đã có 7.580 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 22 tháng 8 về dịch bệnh COVID-19.
Và tổng số ca được điều trị khỏi đã lên tới là 147.667 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến ngày 22 tháng 8 là 8.277 ca.
Địa phương có số ca mắc cao nhất hiện nay gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An và Tiền Giang.
Thông tin từ Sở Y tế Hà Nội cho biết vào trưa ngày hôm nay, 6 giờ qua thì thành phố đã ghi nhận 10 ca mắc mới.
Trong đó thì 2 ca tại cộng đồng, tại quận Đống Đa đều thuộc chùm ca ho sốt thứ phát.
Như vậy là tính từ 18 h ngày 22 tháng 8 đến 12 h ngày 23 tháng 8 thì Hà Nội đã ghi nhận 23 ca, trong đó có 10 ca tại cộng đồng.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong 4 lần đợt dịch này từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 2.597 ca.
Trong đó số.
Mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.319 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 1.278 ca.
Còn tại tỉnh Bạc Liêu, Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu cũng quyết định sẽ áp dụng phong tỏa cách ly y tế toàn thành phố Bạc Liêu.
Đối với thị xã Giá Rai và các huyện còn lại sẽ áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thời gian thực hiện từ 3 giờ sáng ngày 23 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Thưa quý vị, trong sáng nay 23 tháng 8.
Lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt triển khai chốt chặn, tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Nhằm siết chặt cái việc thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn.
Theo ghi nhận của chúng tôi thì đa số người dân đã chấp hành nghiêm nguyên tắc.
Ai ở đâu ở yên đó, chỉ có lực lượng tham gia công tác phòng chống dịch và những người dân đi tiêm vaccine ra đường.
Từ 0 giờ sáng, các phường xã thị trấn trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt tổ chức ra quân.
Làm nhiệm vụ phòng chống dịch, đảm bảo an ninh trật tự.
Các tổ công tác gồm lực lượng công an, quân đội, dân quân tự vệ đã chia ra siết chặt kiểm soát.
Từ các con hẻm nhỏ cũng như tại các trục đường lớn với phương châm trong chặt, ngoài chặt.

Đẩy lùi cái dịch Covid. Thì đối với phường ấy, thì sẽ đã triển khai các cái lực lượng, đặc biệt là chốt trên cái tuyến hẻm chính của các khu phố để tập trung làm sao để tuyên truyền vận động bà con trong thời gian giãn cách này tuyệt đối là không ra khỏi nhà.
Với sự triển khai đồng bộ quyết liệt của chính quyền thành phố, người dân đã hạn chế ra đường như những ngày trước.
Tuy nhiên vẫn có trường hợp vi phạm.
Sáng nay anh Vũ Thành Danh lái xe tải để đi giao hàng thì bị lực lượng tại chốt kiểm soát giao lộ Nguyễn.
Chí Thanh Ngô Gia Tự quận 5 dừng lại kiểm tra, yêu cầu quay đầu xe.
Thì đề nghị các anh về thay cái làm một cái giấy xét nghiệm âm tính khác nha.
Thì sẽ được lưu thông theo cho nó đúng quy định. Mặc dù các anh chở hàng thiết yếu nhưng mà mình cũng phải chấp hành.
Rồi rồi, mời các anh đi. Cảm ơn.
Thì cũng ăn ngủ tại kho. Rồi thì em đi làm thì cũng đi không có dừng đâu hết.
Chỉ đi thẳng.
Tuyến rồi về thôi.
Đến chỗ giao rồi giao xong rồi về thôi.
Như vậy thôi.
Còn tại các trường hợp ra đường khác, đa số là lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch và người dân đi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Do đó áp lực giao thông tại các chốt kiểm soát đã được giảm tải hơn rất nhiều so với những ngày trước đây.
Lý do là em đi chở chồng đi chạy thận.
Bữa nay thấy đường vắng, thấy ít dân đi.
Thấy ý là dân có ý thức hơn.
Hôm nay anh đi chích ngừa nhưng mà tại chích thì đi chứ còn không thì cũng ở nhà.
Chứ đi làm gì, cũng không muốn ra ngoài đường đâu.
Nhưng mà thấy ngoài đường vẫn đông.
Tức là đi từ nhà đi thì cứ một đoạn là lại phải có chốt.
Thì cũng phải có giấy lý do, trình bày lý do mình đi giống như ở đây thôi.
Sau khi nhận được nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ là quyết tâm cùng với là vào thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với là công an địa phương và các tổ chức xã hội tại địa phương để thực hiện cái nhiệm vụ phòng chống dịch.
Trong cái thời điểm mà đặc biệt của nền nghiêm trọng là phán tác rất nguy hiểm này.
Thì tất cả cán bộ chiến sĩ luôn nêu cao vai trò trách nhiệm của mình, sẵn sàng nhận và hoàn thành cái nhiệm vụ được giao.
Như vậy, việc người dân hạn chế ra đường sẽ giúp lực lượng chức năng tập trung hơn.
Vào công tác sàng lọc truy vết các ca nhiễm trong cộng đồng.
Bên cạnh đó, nỗ lực điều trị cho các ca nhiễm để hạn chế nguy cơ tử vong.
Hy vọng sau 2 tuần siết chặt giãn cách.
Thì cuộc sống của người dân trên địa bàn thành phố sẽ sớm trở lại trạng thái bình thường mới.
Từ ngày hôm nay 23 tháng 8, một số địa phương tại thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt cử nhân viên y tế.
Tổ chức hướng dẫn thí điểm một số đại diện hộ gia đình.
Từ thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên virus SARS-CoV-2 ở khu vực vùng cam.
Việc hướng dẫn người dân tự test nhanh dựa theo kế hoạch số 2716 của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Các hộ dân được cấp phát test nhanh để tự thực hiện.
Các hộ dân được phân theo vùng nguy cơ cam, đỏ, vàng, xanh, cận xanh.
Vùng cam và vùng đỏ, người dân được thực hiện test nhanh.
Việc chọn hộ dân test nhanh do Ủy ban nhân dân phường lập danh sách.
Việc test nhanh ở vùng có nguy cơ giúp phát hiện sớm F để bóc tách.
Đưa vào diện quản lý và điều trị kịp thời.
Cái vị trí của cái họng, lấy đúng dung dịch, thấm đúng đủ dung dịch thì nó mới ra được. Khi mà đưa vô mũi á, nó có một cái điểm G nó rất là gần với mình. Khi mà mình đưa vô á, có nhiều người thì ta sẽ rút ra liền luôn.
Thì nghe nói là nó chưa vô tới được phía trong.
Thì mình phải chỉ sao cho người dân phải đưa vô sâu thêm xíu nữa để lấy được cái dịch ở phía trong.
Ghi nhận tại hẻm 456 Lê Văn Sĩ, phường 14, quận 3.
Những người dân ở khu vực này nằm trong vùng cam của bản đồ Covid 19 thành phố.
Tại đây các hộ dân được cấp phát test nhanh để tự thực hiện.
Đa số tỏ ra hào hứng và yên tâm khi được nhân viên y tế hướng dẫn test nhanh tại nhà.
Ở nhà chưa có thực hiện.
Chỉ thấy người khác làm.
Hiện tại thì mình thực hành là xịt khuẩn, đeo bao tay.
Mở ra rồi kêu bạn lấy cho người nhà thì ngước mũi lên.
Nhét vô trong mũi có cái điểm G.
Xong ngoáy ngoáy ngoáy từng tầm mấy giây rồi xong bỏ vô cái ống.
Cái thuốc đó, quậy quậy chừng 10 lần.
Xong đổ vô trong cái cục xét nghiệm.
Sau khi học cái này xong mình sẽ đi mua những bộ test này.
Để về sử dụng cho gia đình mình.
Theo chỉ đạo mới nhất của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 tp hcm.
Thành phố sẽ xét nghiệm kháng nguyên mẫu đơn cho toàn bộ người dân trong vùng cam và vùng đỏ trong 14 ngày tới.
Sau thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương là tỉnh có số ca mắc Covid-19 đứng thứ hai cả nước.
Thậm chí có những ngày thì số ca bệnh còn cao hơn cả thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện các bệnh viện, bệnh viện dã chiến Thu Dung và trung tâm y tế tại tỉnh Bình Dương đều đang quá tải.
Nhu cầu cung cấp hỗ trợ oxy cho các bệnh nhân đang cấp thiết hơn lúc nào hết.
Bệnh viện Đa khoa Thuận An tỉnh Bình Dương là một trong các bệnh viện tiếp nhận bệnh nhân Covid-19.
Theo tháp tầng điều trị từ tầng 1 đến tầng 2.
Mỗi ngày phải có xe tiếp oxy như thế này để phục vụ việc điều trị các ca bệnh nặng phải can thiệp bằng máy thở oxy.
Trong hơn 300 bệnh nhân Covid 19 đang điều trị ở đây thì có đến 214 ca phải thở máy.
Trong khi bệnh viện hàng ngày vẫn phải tiếp nhận hàng chục ca nặng chuyển tới.
Đã khiến nhu cầu về máy thở cho bệnh nhân trở nên vô cùng cấp thiết.
Covid là người ta có tình trạng thiếu oxy thầm lặng.
Và thiếu cái oxy thầm lặng thì cái hệ thống này là hỗ trợ một cái phần oxy vào trong phổi của người ta.
Cái thứ hai nữa là đánh giá về cái yếu tố tâm lý.
Cũng là một cái nguyên nhân mà nếu người ta không yên tâm thì cái thiếu oxy sẽ nhiều hơn.
Thì nó sẽ dễ trở nặng hơn.
Qua theo dõi diễn biến và quá trình điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Ngay khi người bệnh có dấu hiệu khó thở.
Của máy tạo oxy lưu lượng cao, cung cấp nguồn oxy tươi kịp thời sẽ giúp nhiều bệnh nhân không bị trở nặng.
Việc cung cấp oxy cũng được xem là then chốt để hạn chế tối đa các ca tử vong do Covid-19 gây ra.
Tuy nhiên hiện nay, mặc dù đã được tỉnh, sở y tế cung cấp kịp thời trang thiết bị y tế cho các bệnh viện.
Nhưng do số ca mắc Covid 19 tại tỉnh Bình Dương đang tăng ở mức báo động.
Nên rất cần thêm sự hỗ trợ chung tay từ các nguồn lực ngoài xã hội.
Mặc dù thì tỉnh cũng đã chủ động trong vấn đề mua sắm.
Với những cái phương thức là nhanh gọn nhất để cho phục vụ cho công tác điều trị.
Nhưng vẫn không thể nào đáp ứng được.
Chính nhờ cái sự mà hỗ trợ của các doanh nghiệp về cái vật tư y tế cũng như về thuốc men.
Giúp cho chúng tôi rất nhiều trong cái việc điều trị cho bệnh nhân Covid của tỉnh.
Sau thành phố Hồ Chí Minh, ngay khi nhận thấy đại dịch đang bùng phát dữ dội tại Bình Dương.
Tập đoàn Phương Trang ngay lập tức tiếp tục hỗ trợ tỉnh Bình Dương.
Máy tạo oxy lưu lượng cao và giao trực tiếp.
Tới các bệnh viện dã chiến thu dung và trung tâm y tế tại tỉnh Bình Dương.
Đồng thời kêu gọi và huy động các nguồn lực khác ngoài xã hội.
Chung tay góp sức cùng chính quyền các tỉnh thành vượt qua đại dịch Covid-19.